Đây là một cái ổ nhóm hoạt động rất là chuyên nghiệp, hoạt động liên tỉnh.
Chúng thường nhằm vào các lễ hội nơi tập trung đông người và cái thời điểm chúng chọn để gây án là lúc tối trời.
Chính vì vậy mà cái hệ thống camera an ninh giám sát cũng như lực lượng an ninh rất khó để xác định cái nhóm đối tượng gây án này.
Chúng tôi đã phải áp dụng rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ để tiến hành điều tra truy xét và xác định cái ổ nhóm mới cất gọn được cái mẻ lưới này.
Trước đó, sau khi nhận được đề nghị từ công an.
Tỉnh Thanh Hóa, Công an tỉnh Quảng Trị tiến hành dừng kiểm tra xe khách nghi chở theo 21 người có liên quan đến hành vi trộm cắp.
Công an Quảng Trị đã bàn giao 21 người này cho Công an tỉnh Thanh Hóa để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Sóc Trăng, chị Nguyễn Thị Diễm Kiều vẫn còn bàng hoàng khi nhắc đến chuyện bị các đối tượng cướp giật tài sản.
Lúc đó, chị đang đi xe máy chở đứa con nhỏ lưu thông trên đường Trần Hưng Đạo, ấp Hòa Mỹ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên.
Thì bất ngờ bị các đối tượng đi xe máy từ phía sau chạy vượt lên áp sát, giật lấy túi xách.
Trong đó có một điện thoại iPhone 8 và số tiền 1.600.000 đồng.
Mà hai bạn đó là giật sát bên lề đường, nằm mé bên tay phải của em.
Biết là mình bị giật thì em la lên thì những cái đối tượng đó đó xịt hơi cay vào mẹ con em.
Nhận được tin báo, Công an huyện Mỹ Xuyên tiến hành truy xét nhanh.
Và qua công tác rà soát.
Đối tượng, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Mỹ Xuyên phát hiện, giữ khẩn cấp.
Châu Phúc Thịnh, sinh năm 2006, trú tại xã Thuận Hưng, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên.
Đã tiếp tục bắt giữ đối tượng Trần Lộc, sinh năm 2005, trú tại phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Đồng thời triệu tập đối tượng Thạch Thanh Quý, sinh năm 2008, trú tại phường 5, thành phố Sóc Trăng.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản. Chạy về đường Mỹ Xuyên, em thấy một người đeo giỏ, đeo cái túi.
Giật xong em đưa cho anh Thịnh. Rồi Thịnh mới xịt hơi cay, em mới chạy qua tiệm bán tiệm thấy ăn bán điện thoại. Bán xong rồi em chạy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thịnh và Lộc thừa nhận là đối tượng đã trực tiếp thực hiện.
Vụ cướp giật tài sản tại thị trấn Mỹ Xuyên.
Ngoài vụ cướp giật trên, ba đối tượng còn khai nhận đã liên tiếp thực hiện 14 vụ cướp giật.
Ba vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn thành phố Sóc Trăng, huyện Mỹ Xuyên, huyện Châu Thành.
và một số địa phương lân cận.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng là đi xe máy trên các tuyến đường.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là phụ.
có mang theo tài sản
Có mang theo túi xách hoặc điện thoại di động thì chúng bám theo và ra tay cướp giật tài sản.
Khi bị hại chống trả hoặc truy đuổi thì dùng súng bắn đạn bi.
dao lê để uy hiếp, xịt hơi cay để chống trả và tẩu thoát. Chúng ta cũng chú ý là không nên là đeo mang quá cái nhiều cái loại là trang sức rồi vòng vàng khi đến các cái điểm tập trung đông người.
Thì dễ bị các đối tượng nó trà trộn, rồi nó trộm cắp, nó cướp giật.
Từ các vụ việc trên cho thấy, bên cạnh công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm cướp giật tài sản của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cũng cần phải tự nâng cao ý thức trong việc phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có vụ việc xảy ra, người dân nên lưu ý đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Và nhanh chóng đến trình báo công an gần nhất để lực lượng chức năng kịp thời điều tra.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.